Những năm gần đây, vấn đề giới và bình đẳng giới đang ngày càng được quan tâm và chú trọng hơn.
Nhằm đẩy mạnh đào tạo nhân lực về vấn đề này, Học viện Phụ nữ đã phối hợp với tổ chức kế hoạch Colombo.
Tiến hành dự án nâng cao năng lực cho khoa giới và phát triển thuộc Học viện Phụ nữ Việt Nam.
Theo đó, dự án nâng cao năng lực cho khoa giới và phát triển Học viện Phụ nữ Việt Nam sẽ diễn ra trong vòng 18 tháng với các nội dung chính.
Bao gồm các hoạt động hội thảo quốc tế về giới để nâng cao nhận thức về giới và đề xuất khuyến nghị chính sách phát triển chuyên môn giới.
Bên cạnh đó, tổ chức kế hoạch Colombo cũng tài trợ cho dự án hai phòng lab có 70 máy tính để bàn.
Cùng máy quay phim cho sinh viên ngành giới học trực tuyến và cập nhật các kiến thức kỹ năng từ các trường đại học quốc tế.
Dự án được kỳ vọng sẽ góp phần nâng cao chất lượng đào tạo giáo dục về giới và bình đẳng giới tại Việt Nam.